Lúc này nắng đã xuất hiện nhưng gió phơn chưa xuất hiện nên nhiệt độ mới chỉ duy trì trong khoảng từ 28 cho đến 30 độ.
Tuy nhiên, từ thời điểm 10 giờ sáng trở đi, khi gió phơn hoạt động mạnh, lúc đó nền nhiệt Trung Bộ sẽ tăng rất nhanh.
Khoảng thời gian từ 13 đến 15 giờ chiều là quãng thời gian gió phơn và thấp nóng hoạt động mạnh nhất.
Suốt một dọc miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Khánh Hòa, nóng rát với mức nhiệt là từ 37 cho đến 38 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống khu vực Thừa Thiên Huế sẽ xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt với mức nhiệt cao từ 39 cho đến 40 độ.
Chỉ riêng hai tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận trong chiều và tối nay sẽ có mưa rào và rông nên trời dễ chịu hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động trong khoảng từ 35 cho đến 36 độ.
Ở miền Nam, gió mùa Tây Nam cũng hoạt động liên tục.
Lúc này, trên khu vực biển Tây của Nam Bộ, vùng biển Cà Mau Kiên Giang.
Đã bắt đầu có mưa rông và chỉ 3 đến 4 tiếng nữa vùng mây rông sẽ lan tới khu vực miền Tây Nam Bộ.
Sau đó trưa và chiều nay mở rộng ra toàn Nam Bộ cũng như các tỉnh Tây Nguyên.
Phần phía nam của Tây Nguyên, khu vực miền Tây Nam Bộ là những vùng có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh nên cần phải đề phòng nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Nam Bộ chỉ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ chỉ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Trời khá là mát mẻ và dễ chịu.
Trên biển, dưới tác động hút gió của vùng thấp nóng ở vịnh Bắc Bộ.
Gió nam mạnh lên mức cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Đang trong những ngày thời tiết tốt, trời không mưa, có nắng, gió hướng nam mạnh ở mức cấp 5.
Trong khi đó, ở các vùng biển phía Nam, khu vực biển Bình Thuận, Cà Mau.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.